Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày hôm nay, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 sẽ khai mạc tại Bali, Indonesia.
Hội nghị được tổ chức trong 2 ngày là 15 và 16 tháng 11, diễn ra trong bối cảnh thế giới đối mặt với hàng loạt thách thức từ khủng hoảng an ninh lương thực, vấn đề biến đổi khí hậu và cuộc xung đột tại Ukraine.
Thúc đẩy các trọng tâm kinh tế hậu đại dịch COVID-19 bao gồm ưu tiên trong lĩnh vực y tế, chuyển đổi kỹ thuật số và chuyển đổi năng lượng.
Nhưng nước chủ tịch G20 Indonesia thừa nhận khó tránh khỏi vấn đề xung đột Nga-Ukraine sẽ được đề cập tại hội nghị.
Một trong những lý do khiến cuộc xung đột Ukraine phủ bóng hội nghị là do tác động lớn đến an ninh lương thực và năng lượng toàn cầu.
Các nhà lãnh đạo G20 cũng sẽ thảo luận về một loạt các vấn đề kinh tế cấp bách như lạm phát và mức nợ gia tăng, gián đoạn chuỗi cung ứng.
Cách thức thúc đẩy tăng trưởng toàn diện, công bằng và bền vững, trao quyền cho phụ nữ, khí hậu, y tế và chuyển đổi kỹ thuật số.
Indonesia bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh G20 năm nay sẽ đạt được đồng thuận cao để ra được tuyên bố chung.
Văn kiện này sẽ chứa đựng các cam kết chính trị của các nhà lãnh đạo G20.